Lễ hội Tết rừng của người Mông thuộc khu bảo tồn thiên nhiên quốc gia Nà Hẩu, huyện Yên Văn Yên.
Là một trong những nghi lễ truyền thống tốt đẹp. Đây là nghi lễ truyền thống gắn kết con người với thiên nhiên.
Mang giá trị nhân văn sâu sắc, đồng thời nâng cao ý thức của người dân trong việc bảo vệ rừng, bảo vệ thiên nhiên.
Sau đây là phóng sự được phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện tại Yên Bái.
Tết rừng được tổ chức vào ngày cuối cùng của tháng Giêng hoặc ngày đầu tiên tháng 2 âm lịch.
Với mục đích cúng thần rừng để cầu an lành cho con người, súc vật và cỏ cây.
Theo quan niệm của người Mông tại đây, thần rừng, thần cây, thần suối là những vị thần giúp con người.
Xua đuổi thú dữ, cho gỗ làm nhà, cho nguồn nước uống. Đây cũng được xem là một cuộc họp tổng kết của thôn bản.
Về công tác bảo vệ rừng, có sự tham gia của tất cả các chủ hộ trong thôn, cán bộ lãnh đạo cấp ủy, chính quyền xã.
Việc thực hiện hương ước, quy ước về bảo vệ rừng đầu nguồn góp phần quan trọng trong việc bảo vệ rừng nguyên sinh Nà Hẩu.
Tết rừng là truyền thống của người Mông chúng mình, để cầu mong thần rừng sẽ mang lại cuộc sống ấm no cho dân bản.
Trong 3 ngày Tết rừng, cả bản bảo nhau không ai được lên chặt cây, săn bắt, đào măng, lấy củi từ rừng.
Tết rừng cũng là dịp để nhân dân trong bản lên kế hoạch cho việc bảo vệ rừng cho cả năm nữa.
Hàng năm xã đều tổ chức và các thôn đều tổ chức cái lễ Tết rừng này.